Bộ Luật Hình sự. Trong thời gian từ năm 2017 đến ngày 5 tháng 7 năm 2018, Đồng đã đăng tải hình ảnh có chèn chữ với nội dung có tính chất xuyên tạc, vu khống, nói xấu nhằm mục đích bôi nhọ Đảng, Nhà nước.
Đối tượng đã sử dụng hai tài khoản để đăng tải những bài viết nêu trên lên mạng xã hội Facebook.
Đến ngày 5 tháng 7 năm 2018, Đồng bị công an phát hiện và mời lên làm việc.
Tại tòa, bị cáo đã thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Tòa án nhân dân quận Thốt Nốt đã tuyên bị cáo Đồng mức án 2 năm 6 tháng tù về tội lợi dụng các quyền tự.
Do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ Công an, Hải quan và Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La phá thành công chuyên án, bắt giữ 3 đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.

Đang được điều tra làm rõ.
Vào khoảng 17 giờ ngày hôm qua, tại cánh đồng ở thôn Triền, xã Nội Hoàng.
Huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang đã xảy ra một vụ khống chế bắt cóc con tin.
Theo thông tin ban đầu từ cơ quan công an, đối tượng gây ra vụ bắt cóc được làm rõ là Hoàng Văn Nghiêm.
Sinh năm 1986, người huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Trước đó Nghiêm có sử dụng ma túy đá, bị ảo giác nên đã dùng liềm cắt cỏ khống chế người phụ nữ có tên là Tuyển.
Sau đó y cố thủ trong nhà, tiếp tục uy hiếp con tin, đưa ra yêu sách với lực lượng chức năng.
Đòi phải điều ô tô đến để hắn bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Thiếu tướng Tô Ân Sô, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã trực tiếp có mặt tại hiện trường chỉ đạo công tác giải cứu.
Cho đến khoảng 19 h 40 phút cùng ngày, sau hơn 2 giờ vận động thuyết phục, lực lượng chức năng đã giải cứu bà Tuyển an toàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Quốc Dân, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Ân Tín, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 14 tháng 9, ông Nguyễn Văn Út tức Thích Thiện Đạt tu hành tại chùa Như Lai.
Quận Gò Vấp, tp Hcm cùng với đoàn Phật tử đến Đà Lạt làm từ thiện.
Khi đó Nguyễn Quốc Dân đã tới tiếp cận, tự giới thiệu là phó phòng cảnh sát ma túy công an tỉnh Lâm Đồng.
Đề nghị ông Út hỗ trợ 150 triệu đồng để đầu tư làm ăn.
Đến ngày 17 tháng 9, Dân tiếp tục gọi điện lừa ông Út chuyển 60 triệu đồng cho mình qua tài khoản ngân hàng.
Nghi ngờ bị lừa, ông Út đã trình báo lên cơ quan chức năng.
Tại cơ quan công an, trước những chứng cứ từ lời khai của bị hại và người làm chứng.
Nguyễn Quốc Dân đã khai nhận toàn bộ hành vi lừa đảo của mình.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhanh tối nay.